Ngoài việc trúng mùa, giá bồn bồn cũng khá cao, có rất nhiều thương lái phải chờ sẵn từ tờ mờ sáng để thu mua mới đủ lượng hàng cung cấp cho các điểm chợ xã và các huyện lân cận.
Nông dân Tân Hưng Đông hiện nay rất phấn khởi và càng gắn bó hơn với cây bồn bồn.
Tuy nhiên, phương thức sản xuất tự phát của nông dân trong những năm qua là thiếu tính bền vững.
Nhiều nông dân vùng ngọt hóa chưa khai thác hết tiềm năng của đất mà chỉ quen lối canh tác độc canh cây lúa, gây nhiều lãng phí trong sản xuất.
Các ngành chức năng tỉnh Cà Mau đang xúc tiến nhanh kế hoạch để cây bồn bồn Tân Hưng Đông tiến xa hơn thị trường trong và ngoài tỉnh, xứng tầm với lợi thế tiềm năng vốn có của nó.